Sáng nay ngày 22 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã nghe tờ trình cũng như báo cáo thẩm tra về dự án luật thỏa thuận quốc tế.
Theo đó, dự án luật này không điều chỉnh các thỏa thuận về cho vay, viện trợ của Việt Nam cho nước ngoài.
Thỏa thuận về viện trợ phi chính phủ nước ngoài.
Dự thảo luật quy định thỏa thuận quốc tế là cam kết bằng văn bản về hợp tác quốc tế.
Giữa bên ký kết Việt Nam và bên ký kết nước ngoài không làm thay đổi, phát sinh.
Chấm dứt quyền, nghĩa vụ của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo pháp luật quốc tế.
Nhiều ý kiến cho rằng đã là cam kết quốc tế thì đều có sự ràng buộc ở các mức độ khác nhau.
Và sẽ phát sinh quyền và nghĩa vụ của chủ thể ký kết.
Nhất là khi dự thảo luật đã mở rộng ký kết gồm cả nhà nước, chính phủ.
Nếu phát sinh quyền và nghĩa vụ thì sẽ trùng với quy định luật điều ước quốc tế năm 2000.
Do đó, Ủy ban Đối ngoại cho rằng cần làm rõ bản chất của thỏa thuận quốc tế.
Để làm cơ sở cho việc xác định phạm vi điều chỉnh của luật.
Tránh trồng lấn với luật điều ước quốc tế năm hai nghìn
Bên cạnh đó, đa số ý kiến cũng đề nghị dự thảo luật bổ sung quy định thỏa thuận quốc tế.
Có thể chấm dứt theo quy định của thỏa thuận quốc tế đó.
Hoặc theo thỏa thuận giữa bên ký kết Việt Nam và bên ký kết nước ngoài.
Dự thảo luật cũng quy định cấm ký kết thỏa thuận quốc tế làm thay đổi, phát sinh.
Chấm dứt quyền và nghĩa vụ của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo pháp luật quốc tế.
Các ý kiến đề nghị thể hiện nội dung này tại một điều luật. Với nội dung cơ quan chủ thể nào có quyền ký các thỏa thuận quốc tế thì tại dự thảo luật chưa quy định rõ ràng.